Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về báo cáo của Chính phủ đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2019, tình hình triển khai thực hiện trong những tháng đầu năm 2020.
Theo dự kiến, kịch bản tăng trưởng năm 2020 của chính phủ sẽ có hai kịch bản được đưa ra.
Kịch bản 1 dự kiến GDP tăng khoảng từ 4,4 đến 5,2% so với năm 2019.
Kịch bản 2, dự kiến GDP tăng khoảng từ 3,6 đến 4,4% so với năm 2019.
Theo báo cáo của Chính phủ, dịch bệnh COVID-19 đã gây tác động đến nhiều mặt của kinh tế xã hội.
Do đó, Chính phủ cho rằng việc điều chỉnh mục tiêu năm 2020 là cần thiết và phù hợp với tình hình thực tế khách quan.
Các mục tiêu sẽ điều chỉnh là GDP tăng khoảng 4,5%, tổng số thu ngân sách nhà nước giảm 163.000 tỷ đồng so với dự toán được giao.
Bộ chi ngân sách nhà nước bằng khoảng 4,75% GDP và tỷ lệ nợ công bằng khoảng 55,5.
Góp ý vào các báo cáo của Chính phủ, Chủ tịch Quốc hội cho rằng dù chúng ta phòng chống dịch bệnh rất tốt.
Nhưng các đối tác của chúng ta lao đao, do đó cần cân nhắc xem xét, nhất là trong điều hành dự toán thu chi ngân sách.
Ngân hàng có nguy cơ tiềm mẩn rất cao, do đó nếu nới lỏng chính sách tiền tệ, cần tính đến khả năng hấp thụ của nền kinh tế.
Quốc hội sẵn sàng ủng hộ đề xuất của chính phủ, nhưng cần hết sức tỉnh táo, lạc quan có mức độ.